Núi và khu vực Trung Du, Đồng bằng Bắc Bộ. Tuy lượng mưa không quá lớn nhưng trong cơn dông có khả năng vẫn đi kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên bà con cần chú ý đề phòng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ cho khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Và 31 ba mươi bốn độ cho khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Ban đêm thời tiết vẫn duy trì trạng thái mát mẻ với ngưỡng từ 23 đến 26 độ ở phía Tây Bắc Bộ.
Và 24 hai mươi bảy độ ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp ở khu vực giữa Biển Đông.
Vẫn là hình thế chính ảnh hưởng đến khu vực ven biển Trung Bộ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa rào và rông chỉ diễn ra ở diện một vài nơi.
Những khoảng tạnh giáo vào ban ngày sẽ giúp nhiệt độ tăng lên ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa rông xuất hiện nhiều hơn so với khu vực phía Bắc trong ngày hôm nay.
Đặc biệt là vào khoảng chiều và đêm khi mà cường độ gió Tây Nam ở đây tăng lên.
Trong cơn rông có khả năng đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Trời nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ khu vực này không cao.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ đang trong những ngày có mưa khi mà gió mùa Tây Nam.
Hoạt động với cường độ từ trung bình đến mạnh.
Khu vực Tây Nguyên mưa xảy ra nhiều hơn, có nơi còn có mưa to đến rất to.
Đối với khu vực Nam Bộ phổ biến có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày sẽ phổ biến trong khoảng từ 26 đến 29 độ cho Tây Nguyên.
Và 29 ba mươi hai độ cho khu vực Nam Bộ.
Trên biển, giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp trên khu vực giữa Biển Đông.
Có trục nâng dần lên về phía bắc.
Vùng thấp này có khả năng còn mạnh lên và di chuyển chậm theo hướng Tây Bắc.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp.
Khu vực giữa Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa, có mưa rào và rông mạnh.
Gió giật mạnh cấp 8.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm cả huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét khiến biển động.
Đối với khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc đến Bắc mạnh cấp 5.
Khu vực có mưa rào và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nên tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.